Phóng viên thời sự đã có phản ánh ngay sau đây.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
và nếu không cảnh giác người dân rất dễ bị sập bẫy lừa đảo
Nhưng tất nhiên được hosting hay được gọi là lưu trữ đặt ở một server máy chủ của những kẻ lừa đảo có chủ đích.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
Sau đó nó mới rút ra.
Thế thì làm cho nó gây khó khăn.
Cho các cơ quan điều tra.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
Tuy nhiên, trong quá trình thực hiện thì các đối tượng sử dụng nhiều thủ đoạn để.
Đối phó với cơ quan chức năng. Khi chúng ta thực hiện các giao dịch thì chúng ta.
Phải nâng cao cái đòi hỏi của mình trong việc là yêu cầu các cơ quan doanh nghiệp.
Phải bảo mật thông tin cho mình. Trong đó chúng ta đáng chú ý là.
Có rất nhiều thông tin về cá nhân mà không thay đổi theo thời gian.
Khi dữ liệu này, thông tin này vào tay các đối tượng xấu.
Thì có thể bị các đối tượng lợi sử dụng vào những mục đích vi phạm pháp luật.
Ví dụ như là lừa đảo, tống tiền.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
Đề nghị xử lý hành vi sai phạm của các đối tượng theo quy định của pháp luật.